Sởi là một loại bệnh có thể gặp quanh năm, tuy nhiên tập trung nhiều nhất là vào mùa đông xuân khi thời tiết nồm ẩm giao mùa.
Hiện nay chính là thời điểm thuận lợi nhất cho virus sởi phát triển và nếu không chủ động phòng tránh, sởi sẽ dễ dàng lây lan thành dịch.
Ho và sốt kéo dài không hạ nhiều ngày. Gia đình bệnh nhi này đã đưa con đến khám tại Bệnh viện Nhi Trung ương và được chẩn đoán viêm phổi và theo dõi nghi sởi.
Ngay sau đó, các nốt ban bắt đầu xuất hiện. Kết quả test cho thấy cháu dương tính với virus sởi. Được biết, do mới 5 tháng tuổi nên cháu chưa được tiêm phòng.
Tiên lượng nhìn lâm sàng thì thấy mắt đỏ với cả mặt có nhiều chấm ấy, thế là các bác sĩ cho đi xét nghiệm test cúm, à test sởi thì là cháu dương tính, thế là các bác cho xuống đây. Theo các bác sĩ của Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, số ca mắc sởi năm nay ghi nhận chưa có biến động so với mọi năm.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hầu hết các ca mắc rơi vào trường hợp các cháu nhỏ chưa đủ 9 tháng tuổi để được tiêm phòng.
Tỷ lệ này các năm trước chỉ khoảng 3% số trẻ mắc sởi, thì năm 2016-2017 là gần 20% và chiếm 1/3 số ca mắc sởi được ghi nhận từ đầu năm 2018.
Mặc dù sởi là bệnh lành tính, nhưng nếu gặp phải biến chứng thì lại trở nên hết sức nguy hiểm.
Hầu hết là các trẻ chưa được tiêm chủng và một số bạn nhập viện vì trên những cái bệnh nền, ví dụ như đang có những cái viêm phổi hoặc là một số cái bệnh mãn tính.
Biến chứng hay gặp nhất của sởi đây là viêm phổi. Ngoài ra là có thể có những cái nhiễm trùng khác như nhiễm trùng huyết.
Rồi những cái tổn thương về hệ thần kinh như là viêm não sau sởi cũng đều là những biến chứng rất là nặng.
Các chuyên gia cũng cho biết, đối tượng mắc sởi không giới hạn độ tuổi.
Người lớn cũng có thể mắc và trở thành nguồn lây nếu không có miễn dịch.
Vaccine sởi phòng tránh được đến 95% nguy cơ mắc, trong số ít phần trăm hiếm hoi còn lại đã tiêm.
Nếu có mắc sởi cũng sẽ không bị gây ra biến chứng.
Chính vì vậy, việc tiêm phòng là điều vô cùng cần thiết, kể cả người lớn và đặc biệt là đối với phụ nữ mang thai.
Qua đó giúp cho các em bé khi sinh ra dù chưa đủ tháng tiêm vẫn có thể kháng bệnh sởi.
Để mà phòng bệnh sởi thì tốt nhất trẻ đến tuổi tiêm chủng thì nên đi tiêm chủng.
Và một số các bà mẹ mà đang trong thời kỳ chuẩn bị sinh đẻ cũng nên có kế hoạch để mà mình tiêm chủng cái sởi và rubella.
Để ngăn trẻ sinh ra sẽ không bị những cái bệnh mà ví dụ như sởi hoặc là một số các bệnh khác mà hiện đã có vaccine phòng bệnh.
Khi tiêm phòng cần lưu ý đúng lịch, đủ mũi để vaccine có hiệu quả tốt nhất.
Bên cạnh việc tiêm phòng, các bậc phụ huynh cũng cần tạo không gian ở thoáng mát, vệ sinh sạch sẽ cho trẻ.
Nếu có trẻ mắc sởi, cần cách ly ngay với các bé khác để tránh lây chéo.